Đối với lợi thế là địa phương có diện tích rừng rộng lớn, hơn 90.000 hectare.
Chiếm khoảng 77% so với diện tích rừng toàn khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Theo đó, Cà Mau đang tập trung nhiều giải pháp để đẩy mạnh phát triển tiềm năng kinh tế rừng.
Trong những năm qua đó thì đặc biệt là sở cũng rất là quan tâm trong cái việc phát triển rừng.
Rồi đó là trong công tác phòng chống cháy rừng, rồi bảo vệ rừng.
Nhưng mà đã xác định đó là cái ngành hàng gỗ của Cà Mau.
Thì nó ở vùng nguyên liệu nó nằm ở Nam Cà Mau cũng như là Bắc Cà Mau.
Ngành hàng gỗ và cái phát triển đó là các cái cây đó là cái cây đước của Nam Cà Mau.
Rồi là cây keo lai, rồi cây tràm, tràm nội địa và tràm Úc.
Rừng tràm U Minh Hạ trải dài ba quyện.
U Minh, Thới Bình và Trần Văn Thời.
Dù có nhiều tiềm năng lợi thế, nhưng trước nay chưa được quan tâm khai thác.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, khi có chủ trương giao đất giao rừng cho nhân dân quản lý và sản xuất.
Đồng thời với việc áp dụng trồng thành công cây keo lai, cây tràm lá dài.
Đã làm bật dậy ý tưởng về khai thác kinh tế lâm nghiệp.
Thí dụ như ở U Minh hiện nay, từ cái 3 năm nay.
Cái phát triển người dân phát triển trong lâm rừng, trong lâm phần đó.
Lại là phát triển về kinh tế khá hơn.
Thí dụ như là hàng năm những năm trước.
Thì là sau khi chưa định hướng cái phát triển rừng, cái chỉ đạo tập trung rồi đó.
Thì hàng năm giảm nghèo chỉ có 1,5% thôi.
Nhưng mà gần đây U Minh đó là trên cơ sở phát triển chung.
Trong đó có phát triển rừng của Minh, của hộ, của sống ở trong lâm phần đó.
Thì xóa được là 4% tỷ lệ hộ nghèo trên hàng năm.
Nếu như trước đây trồng tràm theo kiểu quảng canh truyền thống.
Người dân phải đợi từ 10 đến 12 năm mới có thể thu hoạch.
Thì hiện nay với kỹ thuật trồng thâm canh kê liếp, chọn giống tốt.
Chu kỳ khai thác rút ngắn chỉ còn một nửa.
Nhưng sản lượng tăng gấp 3 lần so với trước đó.
Bên cạnh đó, với việc được giao khai thác đất rừng.
Đã thúc đẩy người dân nỗ lực dương lên làm kinh tế từ rừng.
Nâng cao thu nhập, cải thiện cuộc sống.
Nhưng mà gần đây thì cũng nói chung thì cũng là.
Cho mở rộng được 3 hectare, mỗi hộ được là.
Rồi dân từ đó mà cũng có cái quan tâm tới mà để trồng.
Để tận dụng từng cái bờ để đất trống.
Mà để mà trồng keo rồi chuối, rồi dưới kinh thì nuôi cá.
Thì gần đây thì nói chung là nông dân lại nó có cái là mình phát triển.
Có những hộ dân tận dụng đất rừng trồng sen canh các vườn cây ăn trái.
Mang lại hiệu quả khá cao.
Đơn cử như ông Ngô Văn Thiệt, ấp 18, xã Khánh Thuận, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Với vài hectare đất rừng được giao, ngoài trồng rừng theo quy định.
Bên cạnh ông lập giường trồng cây ăn trái, kết hợp nuôi tôm cua.
Và tận dụng mặt nước kênh mương để nuôi cá đồng.
Nhiều năm nay gia đình ông ổn định, dương lên khá giàu.
Mở rộng ra được trồng vườn thì trồng được cái vườn cam.
Thì hôm nay cái vườn cam thì cũng có kết quả rồi đó.
Thu hoạch cũng được vài chục tấn rồi.
Chắc qua cuối năm nay, qua năm tới thì thu hoạch vườn cam này định.
Qua năm tới phải thu hoạch từ 100 tấn lên.
Như từ ngày mà mở rộng vấn đề là cải tạo vườn tạp.
Rồi lên liếp trồng keo lai, trồng tràm thì kinh tế từ từ phát triển nâng lên.
Nói chung cuộc sống không phải riêng tôi mà bà con cái dân xứ sở này.
Nói chung là đều phát triển.
Có của ăn của để, tiền bạc là có khi mà nhiều năm cũng có bạc tỷ.
Theo kế hoạch, Cà Mau đang đẩy mạnh phát triển khoảng 18.
Hectare rừng thâm canh, trong đó diện tích cây keo lai chiếm khoảng 12.000 hectare.
Số còn lại là tràm cừ bản địa và các loại cây trồng khác.
Tất cả nhằm nâng cao chất lượng rừng để đạt sản lượng gỗ thương phẩm khoảng 80% trữ lượng.
Quyết tâm nâng cao giá trị kinh tế từ 20 đến.